Ubnd tỉnh Cà Mau vừa xây dựng kế hoạch bảo vệ môi trường năm 2019 với nguồn kinh phí sự nghiệp hơn 300 tỷ đồng.
Theo đó, hỗ trợ xử lý các điểm gây ô nhiễm môi trường, quản lý chất thải, tăng cường năng lực quản lý môi trường, tuyên truyền nâng cao nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường.
Thời gian qua, tỉnh Cà Mau đã có nhiều nỗ lực trong hoạt động bảo vệ môi trường.
Nhưng tình trạng ô nhiễm vẫn còn diễn biến phức tạp.
Hoạt động xả nước thải chưa qua xử lý hoặc xử lý chưa đạt quy chuẩn của các cơ sở sản xuất, cơ sở chế biến thủy sản, các ao đầm nuôi tôm thâm canh, siêu thâm canh chưa được quản lý, kiểm soát chặt chẽ.
Kiểm soát ngăn ngừa nguy cơ gây ô nhiễm môi trường tại các vùng nuôi tôm thâm canh, siêu thâm canh, cơ sở chế biến hàng thủy sản tại các địa bàn chưa tốt.
Riêng đối với các điểm gây ô nhiễm môi trường bức xúc hiện nay, địa phương sẽ tập trung cao điểm để giải quyết tình trạng ô nhiễm môi trường tại khu công nghiệp Hòa Trung, cụm công nghiệp Sông Đốc và một số tuyến sông nội ô thành phố Cà Mau.